Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã gặp gỡ 322 chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã thị trấn của 23 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Năm 2019, 322 chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường xã, thị trấn tại thành phố Hồ Chí Minh đã đóng góp tích cực vào thành công chung của thành phố và được nhân dân ghi nhận.
Tuy nhiên cũng còn có những hạn chế nhất định.
Chính vì vậy, trong hội nghị gặp gỡ với chủ tịch phường xã thị trấn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong đã dành nhiều thời gian để lắng nghe những đề xuất từ lãnh đạo các địa phương.
Đặc biệt trong công tác cải cách hành chính, vệ sinh môi trường, quản lý chung cư.
Lãnh đạo thành phố mong muốn tăng cường tính đối thoại để tăng hiệu quả của hội nghị.
Đây cũng là dịp để lãnh đạo tp hcm lắng nghe đề xuất hiến kế, sáng kiến để phát triển tp hcm.
Thực hiện chủ đề năm 2020, năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.